Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có văn bản đề nghị các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắk.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 1659 ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Và công điện số 24 ngày 30 tháng 11 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong việc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất, đảm bảo an toàn tính mạng của người dân và công trình hạ tầng.
Cùng với đó, các địa phương tổ chức thăm hỏi, động viên hỗ trợ gia đình bị thiệt hại, nhất là các gia đình có người bị chết, mất tích.
Huy động lực lượng giúp đỡ người dân vệ sinh môi trường, khắc phục hậu quả, phục hồi sản xuất.
Ổn định đời sống ngay sau khi lũ rút, ra soát, thống kê, đánh giá thiệt hại và kịp thời đề xuất.
Nhu cầu hỗ trợ khi vượt quá khả năng khắc phục của địa phương.
Các tỉnh Gia Lai, Phú Yên, Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam tiếp tục theo dõi sát diễn biến dòng chảy đến hồ.
Và ngập lụt phía hạ du để chỉ đạo vận hành hồ chứa theo quy định.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình thời tiết.
rét đậm rét hại triển khai ứng phó.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau tiếp tục triển khai theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo.
Dự báo và ứng phó với thời tiết nguy hiểm trên biển, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.